Một tụ điểm mại dâm vừa bị công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước triệt phá tại quán cà phê Lưu Luyến thuộc xã Đồng Tâm do Bùi Thị Kim Tài trú cùng địa chỉ làm chủ.
Bất ngờ kiểm tra hành chính tại quán cà phê trên, lực lượng chức năng đã phát hiện hai đôi nam nữ đang thực hiện hành vi mua bán dâm.
Tại cơ quan công an, Tài khai nhận cho tiếp viên của quán bán dâm cho khách với giá 350.000 đồng một lượt.
Đối tượng môi giới Bùi Thị Kim Tài đã bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi chứa mại dâm.